Chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, cập nhật thông tin mới nhất về tình trạng của bé gái bị găm 9 chiếc đinh xảy ra ở Hà Nội vào giữa tháng 1 năm 2022. Theo người thân trong gia đình bé, hiện nạn nhân vẫn chưa được phẫu thuật và trong tình trạng hôn mê.
Bé gái DNA, 4 tuổi, trú tại Canh Nậu, Thạch Thất, Hà Nội, bị người tình của mẹ là Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, trú cùng huyện, liên tiếp ra tay tàn độc, găm 9 chiếc đinh vào đầu, hiện vẫn đang được điều trị tích cực tại khoa hồi sức cấp cứu nhi, Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn.
Ngày 24 tháng 2, ông Đỗ Hữu Chức, ông nội bé A cho biết gia đình rất lo lắng về tình trạng sức khỏe của cháu và liên tục phải có người ở lại bên cạnh chăm sóc, theo dõi 24/24.
Hiện cháu vẫn đang hôn mê.
Nằm bất động một chỗ, sức khỏe xấu, các bác sĩ vẫn chưa thể phẫu thuật để lấy đinh trong đầu cháu ra được, ông Chức nói.
Theo ông Chức, gia đình ông hiện có nhiều người đang phải cách ly do mắc COVID-19 nên gặp phải rất nhiều khó khăn trong việc đi lại trông nom cháu.
Tôi phải tạm lánh đi nơi khác, hạn chế tiếp xúc với mọi người để còn vào viện mua thuốc men cho cháu khi bác sĩ yêu cầu, ông Chức cho biết.
Ông Chức chia sẻ thêm, thời gian vừa qua, mẹ đẻ cháu A là chị NTL, 27 tuổi.
Có gọi điện cho ông và mong muốn được vào thăm chăm sóc cháu.
Gia đình tôi không ngăn cấm hai mẹ con gặp nhau, tuy nhiên do dịch bệnh nên bệnh viện cũng hạn chế, chỉ cho một người ở lại và phải được sự đồng ý của các bác sĩ, ông Chức chia.
Sẻ. Vụ cháu bé bị dì ghẻ.
Chút đòn roi đến tử vong chưa xử lý, thì đến vụ cháu bé bị ghim đinh vào đầu.
Nay lại vụ bố ném con xuống sông đang khiến dư luận bàng hoàng phẫn nộ.
Hàng nghìn bình luận bày tỏ sự phẫn nộ.
Các cháu còn nhỏ quá, không có tội tình gì, tại sao lại vì những cơn ghen mù quáng mà cướp đi mạng sống các cháu?
Theo Tổng đài Quốc gia Bảo vệ Trẻ Em, 6 tháng đầu năm 2021, Tổng đài tiếp nhận 15.028 ca tư vấn và 706 ca hỗ trợ, can thiệp cho trẻ em.
Trong 706 ca hỗ trợ can thiệp cho trẻ em, có 362 ca có hành vi tàn độc với trẻ em, chiếm 51,27%, cao hơn cùng kỳ năm 2020 là 167 ca.
Từ số liệu trên có thể thấy số lượng trẻ em cần giúp đỡ ngày càng gia tăng một cách đáng báo động.
Trước đó, xã hội dậy sóng vì dì ghẻ ra tay dạy dỗ con chồng đến tử vong.
Kết quả điều tra cho thấy bé gái NTVA 8 tuổi sống cùng dì ghẻ là Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
26 tuổi, quê Gia Lai, tạm trú Bình Thạnh, và bố Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi, ngụ quận 1.
Đến nay, cơ quan điều tra làm rõ, trong hơn một năm chung sống với người tình và con riêng của Thái.
Tại căn hộ thuê ở trung cư Saigon Pearl, phường 22, quận Bình Thạnh.
Trang đã nhiều lần ra tay tàn độc với con riêng người tình và gây ra hậu quả thương tâm.
Cướp đi mạng sống của nạn nhân vào chiều 22 tháng 12 năm 2022.
Vụ việc chưa có hồi kết thì chưa đầy tháng sau, dư luận.
Xã hội lại bàng hoàng về vụ việc một nạn nhân nhỏ tuổi ở Hà Nội.
Bị người tình của mẹ ra tay tàn độc với 9 chiếc đinh găm trên đầu.
Khoảng 17 h ngày 17 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất tiếp nhận bé DNA trong tình trạng hôn mê.
Sau khi được bác sĩ cấp cứu đã chụp phim, làm chẩn đoán và phát hiện 9 dị vật giống đinh trong đầu nạn nhân.
Nên đã chuyển tuyến lên bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, đồng thời báo công an huyện Thạch Thất.
Ngày 20 tháng 1, Công an tp Hà Nội cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi.
Ở huyện Thạch Thất, Hà Nội về hành vi rợn người này.
Cơ quan điều tra xác định Huyên chính là người được xác định ra tay với bé DNA.
Ngoài ra, công an tiếp tục làm rõ vai trò của Nguyễn Thị L, 27 tuổi, mẹ của bé A.
Và là người tình của Huyên liên quan vụ án.
Hai vụ án liên tiếp liên quan đến những nạn nhân nhỏ tuổi chưa thể tự bảo vệ bản thân.
Gây chấn động, đang trong quá trình điều tra xử lý.
Thì tối 17 tháng 2, dư luận lại một lần nữa dậy sóng khi người cha nhẫn tâm.
Mang đứa con gái của mình ném xuống sông chỉ vì giận vợ.
Hình ảnh được camera ghi lại chỉ có thể đúc kết, quá độc ác và tàn nhẫn, mất hết tính người.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan chức năng, khoảng 19 h 30 ngày 16 tháng 2.
Trần Văn Viên, 30 tuổi, xảy ra mâu thuẫn, cãi vã vì ghen tuông với vợ là Lê Thị Tina.
Tuổi, ngụ cùng xã Tam Hải.
Dư luận bày tỏ phẫn nộ.
Thời gian gần đây xảy ra nhiều vụ án thương tâm đối với các nạn nhân nhỏ tuổi do người lớn gây ra.
Vụ cháu bé bị dì ghẻ chút đòn roi chưa xử lý thì đến vụ cháu bé bị ghim đinh vào đầu.
Nay lại vụ bố ném con xuống sông.
Quá độc ác và tàn nhẫn, mất hết tính người.
Các cháu còn quá nhỏ, không có tội tình gì, làm cha làm mẹ cốt để yêu thương.
Chăm sóc con cái, chứ đâu phải để trút đòn roi lên chúng rồi dẫn đến hậu quả thương tâm như vậy.
Bàn luận về vấn đề này.
Luật sư Lê Cao, đoàn luật sư thành phố Đà Nẵng phân tích.
Điều 47 Luật Trẻ Em 2016 có nêu 3 cấp độ thực hiện trong yêu cầu bảo vệ trẻ em.
Trong đó có phòng ngừa, hỗ trợ và can thiệp.
Luật pháp có nhiều biện pháp được chỉ ra trong cấp độ phòng ngừa.
Như tuyên truyền, phổ biến cho cộng đồng, cung cấp thông tin, trang bị kiến thức cho những người liên quan.
Giáo dục, tư vấn kiến thức, xây dựng môi trường sống an toàn và phù hợp với trẻ em.
Như vậy, cấp độ phòng ngừa là vô cùng quan trọng để xác định được môi trường sống.
Môi trường chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục đối với trẻ em.
Việc áp dụng các biện pháp phòng ngừa trong thực tế lại rất mơ hồ, không quyết liệt.
Dẫn đến môi trường sống tốt đẹp nhất cho trẻ em không được quan tâm đúng mức.
Theo luật sư Cao, chúng ta thường nhận thấy điểm chung của những vụ việc này là sự đã rồi mới nháo nhào lên.
Mới thể hiện thái độ, sự căm phẫn, mới đòi hỏi chế tài.
nhưng cái gốc của vấn đề là làm sao để trẻ em không được quan tâm đúng mức
Tốt những giải pháp phòng ngừa, làm sao để tạo dựng môi trường sống tốt đẹp cho trẻ em.
Bằng các kỹ năng, kiến thức, tư duy của chính người lớn chúng ta.
Thì chúng ta lại chưa thực sự bắt tay vào một cách quyết liệt.
Theo lời luật sư Cao, trẻ em cần được che chở yêu thương từ người thân, gia đình, xã hội với sự quan tâm trân trọng nhất.
Có nhiều sự việc xảy ra cho thấy vì những sai lầm, sự ích kỷ của người lớn.
Sự thiếu yêu thương trọn vẹn dẫn đến con trẻ bị đối xử bằng những hành vi tàn độc theo.
Nạn đối xử độc ác với trẻ em muốn giảm được thì bản thân xã hội cần trong lành, nhân văn hơn.
Con người trong các mối quan hệ cần quan tâm đến quyền thiêng liêng của con trẻ.
Pháp luật với các chế tài nghiêm khắc là một phần.
Vấn đề thức tỉnh xúc cảm yêu thương trong mỗi con người là điều quan trọng.
Để những nỗi đau tương tự ít đi trong cuộc sống.
Ngoài cấp độ phòng ngừa, Luật Trẻ Em 2016 cũng quy định rất cụ thể các cấp độ hỗ trợ.
Can thiệp, trách nhiệm cung cấp, xử lý thông tin, thông báo, tố giác hành vi.
Gây ảnh hưởng đến trẻ em, để tùy từng trường hợp thì có những phương thức xử lý cụ thể khác nhau.
Nhưng trên thực tế, nếu chỉ triển khai với những kế hoạch theo hội đoàn thể.
Làm lấy lệ và hình thức, không có một lực lượng công vụ hành chính chuyên nghiệp.
Thực thi các kế hoạch bảo vệ trẻ em thì rất khó để đạt được hiệu quả.
Thưa quý vị, liên tiếp những vụ án thương tâm xảy ra và cơ quan chức năng vẫn đang trong thời gian điều tra.
Chưa rõ những bản án mà những kẻ vô nhân tính này sẽ phải chịu là gì.
Nhưng những đau thương gây ra cho các nạn nhân đã quá rõ ràng.
Có nạn nhân đã mãi mãi rời xa cõi đời, có nạn nhân vẫn đang từng ngày đau đớn, nỗ lực để giành lại sự sống.
Những hiện thực quá tàn khốc, những nỗi đau mà người lớn cũng khó có thể chịu đựng được.
Lại đang giáng xuống những nạn nhân còn quá nhỏ.
Hy vọng những vụ án này sẽ trở thành hồi chuông báo động và pháp luật sẽ có bản án thích đáng cho những tội ác này.
Cảm ơn quý vị theo dõi đến cuối video và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.